Theo Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, cho đến chiều nay,
Người thân vẫn chưa thể liên lạc được với 35 người dân đi hái măng rừng sau bão.
Chính quyền địa phương huyện Quỳ Châu cho biết, trong số 41 người đi hái măng trong rừng thuộc xã Châu Bính.
thì 6 người đã liên lạc được về nhà, hiện vẫn còn 35 người chưa thể liên lạc được.
Gia đình đã báo cơ quan chức năng cử lực lượng cùng người thân vào rừng tìm kiếm.
Theo người dân địa phương, trên địa bàn huyện Quỳ Châu.
Thời gian qua, tình trạng người dân vào rừng hái măng cả tháng mới về nhà một lần.
Nên có thể do thời gian dài, điện thoại hết pin nên không liên lạc được với người thân.